Công an huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã bắt giữ khẩn cấp đối tượng Lê Hoàng, 35 tuổi, ngụ tại thị trấn Ngãi Giao.
Sau khi đối tượng này dùng mã tấu chém vào bụng Trung úy Nguyễn Đức Nghĩa.
Công tác tại công an thị trấn Ngãi Giao, huyện Châu Đức gây thương tích nặng.
Trước đó do nghi ngờ Hoàng là người đã trộm một cây mai của nhà dân ở thị trấn Ngãi Giao, huyện Châu Đức.
Nên sáng ngày 20 tháng 1, Trung úy Nguyễn Đắc Nghĩa đã được lãnh đạo công an thị trấn cử đến nhà Hoàng để mời đối tượng lên làm việc.
Tại đây Hoàng không chấp hành mà dùng mã tấu chém vào vùng bụng Trung úy Nghĩa gây thương tích nặng.
Nhận được tin báo, đến 10 giờ 50 phút cùng ngày, Công an huyện Châu Đức và các ban ngành đoàn thể địa phương.
Đã đến nhà đối tượng Hoàng để vận động nghi can này ra đầu thú.
Bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ, sau 1 giờ 30 phút, các trinh sát mặc bảo hộ dùng khiên xông vào khống chế bắt giữ đối tượng.
Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng tiến hành điều tra.